Nhằm hạn chế đến mức thấp nhất các phương tiện chở hàng vượt quá tải trọng cho phép.
Bảo vệ kết cấu hạ tầng giao thông đường bộ và đảm bảo an toàn giao thông trên địa bàn tỉnh.
Công an tỉnh Bắc Giang đã và đang triển khai các biện pháp quyết liệt, tăng cường công tác kiểm soát tải trọng phương tiện.
Bảo đảm an toàn giao thông trên mỗi tuyến đường.
Tuyến quốc lộ 1 đoạn qua địa bàn huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang.
Hàng ngày có hàng nghìn lượt phương tiện xe tải và xe khách chạy các tuyến trên địa bàn.
Đặc biệt là tuyến từ Lạng Sơn về Hà Nội cùng các tỉnh lân cận và ngược lại.
Vì vậy, công tác tuần tra kiểm soát có vai trò quan trọng trong việc chấp hành quy định pháp luật về an toàn giao thông của các lái xe.
Để kiềm chế làm giảm tai nạn giao thông trên quốc lộ 1A qua địa bàn và tuyến đường cao tốc.
Các lực lượng trong đơn vị được huy động tối đa tham gia công tác tuần tra kiểm soát giao thông.
Tổ chức linh hoạt các phương án, tập trung xử lý các hành vi vi phạm chở quá tải, quá khổ là nguyên nhân chính gây ra tai nạn giao thông.
Góp phần bảo vệ kết cấu hạ tầng giao thông.
Các tổ tuần tra đã thường xuyên bố trí các tổ 24 trên 24 tập trung và xử lý là những cái lỗi mà chủ yếu xe tải, xe ô tô tải vi phạm lỗi chở quá tải, quá chiều cao.
Tự ý lắp thành thùng xe không đúng quy định pháp luật, đó là những lỗi nguyên nhân rất nguy hiểm gây ra tai nạn giao thông.
Xác định công tác tuần tra kiểm soát giao thông là nhiệm vụ trọng tâm then chốt, có tác động trực tiếp đến ý thức chấp hành pháp luật của người tham gia giao thông.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Bắc Giang tiếp tục đề ra giải pháp kiểm soát xử lý vi phạm, bảo đảm khép kín các tuyến, địa bàn, nhất là tuyến quốc lộ qua địa phận các huyện, thành phố.
phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh bắc giang tiếp tục đề ra giải pháp kín các tuyến địa bàn nhất là tuyến quốc lộ qua địa phận các huyện thành phố

Được lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bắc Giang triển khai, xe quá khổ quá tải đã được kiểm soát trên địa bàn. 6 tháng đầu năm 2019, lượng xe quá khổ đã giảm 56% so với cùng kỳ năm 2018. Ý thức chấp hành pháp.
phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh bắc giang tiếp tục đề ra giải pháp kín các tuyến địa bàn nhất là tuyến thành phố